Bộ Tài chính Mỹ đã chính thức bãi bỏ quyết định liệt Trung Quốc là nước thao túng tiền tệ.
Đây được coi là số dấu hiệu cho thấy xu hướng hạ nhiệt căng thẳng giữa hai cường quốc kinh tế sau gần 2 năm xung đột.
Chỉ 2 ngày trước khi Tổng thống Mỹ Donald Trump ký thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 theo kế hoạch với Trung Quốc.
Bộ Tài chính Mỹ khẳng định trong báo cáo nửa năm một lần trình Quốc hội rằng đồng nhân dân tệ đã mạnh lên.
Và Bắc Kinh không còn bị coi là một quốc gia thao túng tiền tệ.
Báo cáo của bộ trên viết, trong thỏa thuận thương mại giai đoạn 1, Trung Quốc đã đưa ra những cam kết có thể thực thi.
Nhằm kiềm chế hành động phá giá mang tính cạnh tranh và không sử dụng tỷ giá hối đoái của họ vì những mục đích cạnh tranh.
Ngày 5 tháng 8 năm 2019, Bộ Tài chính Mỹ đã liệt Trung Quốc là nước thao túng tiền tệ.
Cáo buộc Bắc Kinh phá giá đồng nhân dân tệ khi cuộc chiến thương mại giữa hai bên leo thang.